Mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Đỗ Quốc Chiến và Vũ Mạnh Hải vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Trước đó tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang Đỗ Quốc Chiến khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét tại chỗ thu giữ một túi ni lông và bốn viên ma túy dạng nén.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Vũ Mạnh Hải và khám xét nhà của Hải.
Lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 7 túi ni lông có trọng lượng hơn 100 gram ma túy tổng hợp.
Một vụ vận chuyển khoảng 5 tấn vải may mặc và quần áo các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phát hiện.
Vào chiều ngày 19 tháng 8, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại tuyến quốc lộ 21B, đoạn qua địa bàn huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tổ công tác phát hiện xe ô tô tải do lái xe Trần Văn Hiền điều khiển.
Vi phạm luật giao thông đường bộ nên đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Phát hiện trên xe này chở khoảng 80 cây vải may mặc và các kiện hàng quần áo các loại với tổng trọng lượng khoảng 5 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ hợp pháp liên quan đến số hàng vận chuyển trên.
Vào chiều ngày hôm nay, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã làm cho 4 người tử vong trên quốc lộ 49A, huyện A Lưới.
Vào ngày mười tháng 8 vừa qua.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã có kết quả điều tra ban đầu làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn này.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy tài xế Huỳnh Văn Cường điều khiển xe ô tô lưu thông trên quốc lộ 49A.
Đến đoạn km 72 800 m thuộc đèo A Co, xã Sơn Thủy, huyện A Lưới.
Đây là đoạn đường đèo dốc có biển cảnh báo nguy hiểm dốc và đá lở trên chiều dài là 230 m.
Nhưng tài xế Cường không chấp hành biển báo nguy hiểm, không làm chủ tốc độ.
Dẫn đến vụ tai nạn giao thông làm 4 người tử vong.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Triệu Trọng Ly, 24 tuổi, trú tại xã Ea Huy, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Phạm Hoài Kỳ, trú tại xã Cư Mốt, huyện Ea Hờ Leo.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 9 tháng 11 năm 2020, khi Ly cùng với bốn người bạn tổ chức ăn nhậu.
Tại nhà thì thấy nhóm của anh Kỳ đang trú mưa gần đó liên tục rú ga nẹt pô xe máy.
Nên Ly vào nhà lấy một con dao đi ra đe dọa nhóm của Kỳ.
Giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Ly đã cầm dao chém liên tiếp bốn nhát vào đầu, tay và chân của Kỳ, gây thương tật mười.
Ngày bảy tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt Ly 11 năm tù giam về tội giết người.
Sau đó Ly có đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã bác đơn kháng cáo, tuyên phạt Triệu Trọng Ly y án cấp sơ thẩm.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Phát hiện một lượng lớn ma túy được cất giấu, phân chia ngay trong khu dân cư.
Và điều đáng nói, các đối tượng còn tàng trữ cả súng ngắn để sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã tạm giữ hình sự đối với Đặng Xuân Hạnh, Võ Lê Hải, Dương Văn Thanh.
Trong đó Hạnh giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Sau khi lấy ma túy về tập kết tại nhà của Hạnh, chiều 18 tháng 8, các trinh sát đã bắt quả tang Hải.
Thanh cùng hai đối tượng khác đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 300 gram ma túy đá.
Một khẩu súng rulo và 35 viên đạn đầu chỉ cùng nhiều vật chứng dùng để phân chia và sử dụng ma túy.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai đối tượng Đỗ Quốc Chiến.
Chú tại thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái và Vũ Mạnh Hải, chú thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Cũng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Khám xét tại nơi ở của Đỗ Quốc Chiến, cơ quan công an thu giữ một túi ni lông và bốn viên ma túy dạng nén.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ đối tượng Vũ Mạnh Hải.
Khám xét nhà của Hải, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 7 túi ni lông.
Có trọng lượng hơn 100 gram ma túy tổng hợp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thị Yến Nhi, sinh năm 1981, ngụ tại xã Vĩnh Hòa Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán người.
Vào cuối tháng 11 năm 2021, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Nhận được đơn tố giác của một người dân ngụ tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Về việc gia đình có cháu gái làm thuê cho Yến Nhi với số tiền là 20 triệu đồng.
Sau đó Nguyễn Thị Yến Nhi tiếp tục bán cháu cho một đối tượng khác ngụ tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Với số tiền là 60 triệu đồng.
Khi gia đình liên hệ thì các đối tượng yêu cầu tiền chuộc là 110 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ 40 người trốn khỏi casino bên Campuchia.
Bơi qua sông về Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng là Nguyễn Thị Lệ sinh năm 1980 và Lê Văn Danh sinh năm 1988.
Cùng chú tại thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Vì hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Sau thời gian tích cực điều tra, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Phối hợp cùng với công an huyện An Phú xác định trong số 40 người trốn khỏi casino bên Campuchia.
Bơi qua sông về Việt Nam, Lệ cùng với Danh đưa chót lọt 6 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia trước đó.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lệ khai nhận từ khoảng tháng 5 năm hai nghìn.
Lệ được một người đàn ông không.
Rõ lai lịch câu móc tham gia đưa người xuất cảnh trái phép từ Việt Nam qua Campuchia để nhận tiền hoa hồng.
Sau đó Lệ câu mắc với Danh tham gia đón khách xuất cảnh trở đến bến sông bờ phía Việt Nam.
Giao cho Lệ đưa sang Campuchia.
Ngoài việc đưa 6 người khách trên xuất cảnh trái phép qua Campuchia.
Lệ còn thừa nhận cùng với Danh đưa chót lọt nhiều lần nhiều đối tượng xuất cảnh trái phép qua Campuchia.
Với mục đích làm việc tại casino.
Vụ việc đang được lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thông tin thêm từ lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết vào sáng ngày hôm nay.
Thì lực lượng chức năng đã phát hiện một thi thể nổi trên sông Bình Ghi.
Và thi thể nổi này nghi là người mất tích trong vụ 40 người trốn khỏi một casino ở Campuchia bơi qua sông Bình Ghi.
Nhập cảnh trái phép về Việt Nam và hiện ngành chức năng đang khám nghiệm tử thi để xác định thi.
Thưa quý vị, ô nhiễm tiếng ồn là thực trạng nhức nhối không kém gì ô nhiễm không khí, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe cộng đồng và dân cư.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, Công an Đà Nẵng đã xử phạt 35 trường hợp với tổng số tiền gần 300 triệu đồng.
Tập trung chủ yếu vào hành vi vi phạm quy định tiếng ồn và vi phạm quy định yên tĩnh chung.
Mặc dù đã có những quy định và hình thức xử phạt cụ thể với từng trường hợp.
Thế nhưng để xử lý triệt để vi phạm tiếng ồn thì vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Cơ sở giải trí Gaza Area, phường Nam Dương, quận Hải Châu vừa bị phòng cảnh sát môi trường công an.
Thành phố Đà Nẵng xử phạt 30 triệu đồng về hành vi vi phạm tiếng ồn. Kết quả đo được vượt 12.
Decibel so với giới hạn tiếng ồn tối đa cho phép phát ra từ khu dân cư. Tiếng ồn phát ra từ cơ sở.
Giải trí này bắt đầu từ đêm khuya cho đến rạng sáng, khiến cuộc sống của người dân xung quanh khu vực.
Hầu như bị đảo lộn, sức khỏe giảm sút nghiêm trọng.
6 tháng đầu năm 2022, Phòng Cảnh sát Môi trường và Công an các quận huyện đã tập trung công tác.
Tuyên truyền, xử phạt 35 trường hợp vi phạm. Theo cơ quan công an, quy định của pháp luật về công tác.
Xử phạt vẫn còn tương đối nhẹ. Đơn cử đối với hành vi chủ yếu của các cơ sở vượt quy chuẩn kỹ thuật.
Từ 02 đến dưới 05 decibel.
Phạt từ 1 đến 5 triệu đồng không đủ sức răn đe. Hơn nữa, đối với mức phạt bổ sung.
Đình chỉ hoạt động của cơ sở, tiếng ồn phải đạt trên 30 decibel. Vi phạm này rất hiếm.
Đây cũng là kẻ hở để các cơ sở tái phạm nhiều lần.
Sử dụng loa kẹo kéo rất là phổ biến ở khu dân cư, thì cái việc này là người ta không bị ràng buộc.
Bởi các chế tài của quy định của pháp luật về hoạt động kinh doanh, cho nên cái việc mà lực lượng chức năng.
Đi kiểm tra xử lý thì hầu như là cũng dừng ở mức độ là tuyên truyền nhắc nhở, vận động cam kết.
Và chưa đặt ra cái vấn đề để xử lý. Về xử lý thứ nhất là nó gây cái bức xúc trong dân và cái thứ.
Hai là cái chế tài nó chưa đủ để hiệu quả để mà giải quyết triệt để cái vấn nạn này.
Công an quận Liên Chiểu nhận thấy là cần phải bổ sung sửa đổi luật theo cái hướng là tăng nặng cái.
Tình tiết xử phạt tí, mức xử phạt mang tính răn đe hơn, đồng thời là các trường hợp mà tái phạm thì.
Phải bị áp dụng hình thức xử phạt bổ sung là đình chỉ hoạt động của cơ sở. Hiện nay trên địa bàn thành phố.
Đà Nẵng, ô nhiễm tiếng ồn thường tập trung vào ba nhóm đối tượng: hoạt động cơ sở sản xuất, dịch vụ.
Có quy mô lớn như quán bar, búp vũ trường và sinh hoạt hộ gia đình. Nguồn gây ồn không cố định về thời gian.
Thiết bị hạn chế. Do đó, việc tổ chức đo đạc tại thời điểm xảy ra là khó khăn rất lớn trong công tác xử lý. Quá trình xử lý tiếng ồn thì có vướng mắc về một số cái văn bản quy định về công tác xử lý. Thì cái này chúng tôi sẽ tập hợp và có kiến nghị đề xuất với lại Ủy ban nhân dân.
Thành phố cũng như Hội đồng nhân dân thành phố. Cái thứ hai nữa là cũng đề nghị là các duy nhất là Ủy ban nhân dân các quận huyện quan tâm về cái trang bị cái phương tiện đo tiếng ồn cho lực lượng.
Cảnh sát kinh tế, công an các đơn vị địa phương để có chủ động hơn trong công tác xử lý cái vi phạm về tiếng ồn.
Để xử lý triệt để vấn nạn ô nhiễm tiếng ồn, từ thực tiễn đấu tranh cho thấy rất cần sự chung tay vào.
Cuộc của chính quyền địa phương. Bên cạnh đó, người dân, chủ cơ sở kinh doanh.
Cần tuân thủ quy định về sử dụng âm thanh.
Thông tin về dịch bệnh COVID-19.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, vào chiều tối ngày hôm nay 20 tháng 8, trong 24 giờ qua, cả nước đã ghi nhận 2.704 ca COVID-19 mới.
Số mắc đã giảm là 279 trường hợp so với ngày hôm qua, thế nhưng số ca nặng lại tăng tới 27 bệnh nhân, lên là 113 ca phải thở oxy.
Điểm đáng chú ý là ngày hôm nay đã ghi nhận một ca tử vong do Covid-19 tại Hà Nội.
Về tiêm chủng thì trong ngày 20 tháng 8 có 34 tỉnh, thành phố thực hiện tiêm vaccine COVID-19, triển khai tiêm được 253.740 mũi.
Trong đó thì 221.291 mũi cho người từ 12 tuổi trở lên và mũi cho 32.449 trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Thưa quý vị, bên cạnh dịch bệnh COVID-19 thì đang có xu hướng tăng nhanh ở nước ta.
Thì những ngày này nhiều bệnh viện trên cả nước.
Đang quá tải bởi các loại dịch bệnh khác nhau như cúm A, sốt xuất huyết hay đậu mùa khỉ.
Bên cạnh đó, thì Bộ Y tế đã công bố biến thể phụ BA.5 đã xuất hiện tại Việt Nam và ghi nhận số ca mắc mới bắt đầu có dấu hiệu tăng.
Và số ca nặng cũng bắt đầu có dấu hiệu tăng nhẹ.
Dịch chồng dịch là nguy cơ hiện hữu và điểm đáng lo ngại là song song với đó còn có nguy cơ thiếu thuốc, thiếu vật tư y tế.
Vì vậy, Bộ Y tế liên tục khuyến cáo người dân không nên chủ quan trước các dịch bệnh.
1V, 2K là thông điệp mới trong phòng chống dịch COVID-19.
Còn đây là hình ảnh mới nhất chúng tôi ghi lại.
Dường như nhiều người đã quên mất, khẩu trang là tấm lá chắn hiệu quả giúp họ trong phòng chống dịch bệnh.
Đấy rất là suy nghĩ thiển cận và rất nguy hiểm.
Để cho đảm bảo cộng đồng một cách an toàn thì chúng ta nên đeo khẩu trang, tiêm chủng đầy đủ.
Đấy là trách nhiệm của mỗi người dân nên làm như thế tốt hơn.
Không chỉ có vậy, một số ít người dân vẫn còn chủ quan trong việc thực hiện tiêm vaccine mũi 3, mũi 4.
Như tại phường Phương Liên, quận Đống Đa.
Trong ngày đầu tiên triển khai tiêm vaccine mũi 4, kế hoạch đưa ra là tiêm cho khoảng 800 người.
Nhưng số người đến tiêm thực tế lại ít hơn nhiều, dù trước đó phường đã liên tục tuyên truyền cho người dân bằng nhiều hình thức khác nhau.
Hiện tại bây giờ trên địa bàn phường chúng tôi thì cũng như nhiều các cái phường khác.
Tâm lý tiêm mũi 4 của người dân vẫn còn e ngại.
Tuy nhiên thì với các cái biện pháp tuyên truyền cũng như là vận động người dân ở trên địa bàn phường.
Thì chúng tôi cũng đang tích cực để khi được phân bổ thuốc đến đâu.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành tổ chức tiêm cho người dân ngay.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, xu hướng gia tăng được dự báo sẽ còn tiếp tục tăng cao.
Bởi hai biến thể phụ là BA.4, BA.5 của biến thể Omicron.
Đã được ghi nhận trong nước, có khả năng lây lan và lẩn tránh hệ miễn dịch cao hơn.
Cùng với dịch COVID-19, dịch sốt xuất huyết, cúm A cũng có xu hướng gia tăng.
Nguy cơ dịch chồng dịch có thể xảy ra nếu như các địa phương không chủ động.
Còn người dân vẫn còn chủ quan.
Ngoài cái dịch Covid, hiện tại chúng tôi vẫn đang triển khai có khu bệnh nhân điều trị riêng.
Các dịch khác như dịch cúm, dịch sốt xuất huyết.
Bệnh nhân vẫn thường xuyên là vào.
Đa số bệnh nhân thì hiện tại có những cái tâm lý là chủ quan.
Bệnh nhân và người dân thì sau thời gian dịch Covid rất là dài.
Người dân cũng tâm lý là đi du lịch rồi tụ tập.
Khẩu trang thì các bạn biết là rất tốt cho các bệnh hô hấp.
Không phải là chỉ Covid 19 mà còn cả cúm rồi các cái bệnh viêm phổi khác.
Cái thứ hai là rửa tay khử khuẩn.
Rửa tay khử khuẩn là tốt cho các cái bệnh lây truyền hô hấp nhưng là cho.
Cả các bệnh đường tiêu hóa.
Cái việc nữa mà tôi cho rằng là vấn đề tiêm vaccine.
Tiêm vắc xin nó vô cùng quan trọng.
Nó là tính chất cơ bản, phòng bệnh một cách cơ bản nhất.
Kinh tế bị ảnh hưởng, các hoạt động văn hóa tạm dừng.
Trường học đóng cửa.
Đó là những gì chúng ta đã phải trải qua do dịch Covid-19.
Và chắc chắn không ai muốn những hình ảnh đó lặp lại.
Vì vậy, mỗi người dân cần nâng cao ý thức của mình.
Và vaccine, khẩu trang, khử khuẩn.
Đó vẫn là những vũ khí hiệu quả trong.